Thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch phát triển phương tiện vận tải hành khách công cộng.
Giai đoạn từ năm 2021-2030, trong đó dự kiến sẽ tổ chức 10 làn đường ưu tiên cho xe buýt.
Giai đoạn 2021-2025, nghiên cứu tổ chức 5 làn ưu tiên với tổng chiều dài gần 23 km.
trên các tuyến đường Hoàng Quốc Việt, Trần Duy Hưng, Xã Đàn, Võ Chí Công và Võ Văn Kiệt.
Giai đoạn 2026-2030 sẽ là năm làn ưu tiên với tổng chiều dài hơn 82 km trên các tuyến Nhổn - Hồ Tùng Mậu.
Ngọc Hồi, bến xe Thường Tín, Trần Duy Hưng, Hòa Lạc, Mỹ Đình, Nội Bài và Thường Tín, Phú Xuyên.
Đến năm 2030, thành phố đặt mục tiêu sẽ có từ 80 đến 90% người dân tại khu vực trung tâm.
Có thể tiếp cận sử dụng xe buýt trong phạm vi 500 mét.